Tại Hội nghị Bộ trưởng Phụ nữ ASEAN lần thứ ba, Philippines với vai trò là Chủ tịch Hội nghị Bộ trưởng ASEAN nhiệm kỳ trước.
Sẽ bàn giao vai trò chủ tịch và phó chủ tịch Hội nghị Bộ trưởng Phụ nữ ASEAN cho Việt Nam và Indonesia đến năm 2021.
Đồng thời hội nghị sẽ thông qua chương trình nghị sự, báo cáo chia sẻ về những kết quả liên quan đến phụ nữ giai đoạn 2015-2018 vừa qua.
Và sẽ có tuyên bố chung của Hội nghị Bộ trưởng Phụ nữ ASEAN lần thứ ba với những thống nhất trong chia sẻ hợp tác về bình đẳng giới.
Tăng cường quyền năng của phụ nữ và trẻ em gái. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự lễ khai mạc.
Hội nghị thông qua chương trình nghị sự chia sẻ quan điểm về tiến bộ của hợp tác ASEAN về bình đẳng giới và tăng cường quyền năng cho phụ nữ và trẻ em gái.
Quan điểm mang lại từ tuyên bố chung của các nhà lãnh đạo ASEAN về thực hiện tầm nhìn cộng đồng ASEAN hai nghìn hai mươi năm.
Và các mục tiêu phát triển bền vững có yếu tố đáp ứng giới.
Các bộ trưởng đã tập trung thảo luận vào các nội dung. Thứ nhất là bảo đảm cái tiếp cận việc làm bình đẳng giới cho lao động nữ.
Thứ hai là bảo đảm cái tiếp cận về giáo dục và dạy nghề cho lao động nữ.
Và thứ ba là đảm bảo cái việc là giảm nghèo gắn với việc làm và sinh kế cho phụ nữ nghèo.
Và thứ tư là đảm bảo cái tiếp cận bảo hiểm xã hội toàn diện.
Bên cạnh đó thì các bộ trưởng cũng đã thảo luận về các cái nội dung liên quan đến thực hiện các cái cam kết của các nhà lãnh đạo cao cấp ASEAN.
Bảo đảm cho phụ nữ tham chính và vấn đề về xóa bỏ bạo lực đối với phụ nữ.
Việt Nam đã có nhiều sáng kiến về đảm bảo an sinh xã hội cho phụ nữ và trẻ em gái.
Quan trọng nhất là Việt Nam đã có những chương trình hành động cụ thể.
Để hiện thực hóa những sáng kiến đó.
Và tôi được biết điều đó cũng đã thực hiện từ lâu rồi, chứ không phải đến giờ mới thực hiện.
Việt Nam đã chia sẻ trong cuộc đối thoại với các bộ trưởng và đây là những kinh nghiệm hết sức đáng quý.
Theo báo cáo của Tổ chức Phụ nữ Liên Hiệp Quốc, nền kinh tế ASEAN đã tăng trưởng mỗi năm ở mức 5% trong thập kỷ vừa qua.
Và dự kiến sẽ tăng thêm 30% trong giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Nhưng phụ nữ chỉ đóng góp vào 11% tổng.
Giá trị xuất khẩu của ASEAN.
Những vấn đề này thúc giục chúng ta phải chung tay hành động và có các giải pháp hiệu quả.
Để nâng cao vị thế của phụ nữ trong thời đại mới.
Hội nghị Bộ trưởng Phụ nữ ASEAN lần thứ ba không chỉ là nơi các bộ trưởng phụ nữ chia sẻ các thông điệp của mình.
Các quan điểm về những vấn đề ưu tiên cần chú trọng.
Trong thời gian tới, để làm định hướng cho hợp tác ASEAN ngày càng chặt chẽ và gắn kết.
Bảo đảm việc làm bền vững, tăng cường an sinh xã hội cho phụ nữ và trẻ em gái.